Nhưng vấn đề tội phạm cờ bạc vẫn diễn biến vô cùng phức tạp.
Trong đó, tình trạng đánh lô đề trực tuyến, trò chơi cờ bạc trá hình qua mạng.
Được tổ chức với nhiều hình thức thủ đoạn khác nhau đã gây bức xúc trong dư luận.
Là một điểm nóng về tội phạm cờ bạc.
Lực lượng chức năng của tỉnh Đắk Lắk liên tục đấu tranh triệt phá các đường dây.
Ổ nhóm tội phạm cờ bạc hoạt động trên không gian mạng.
Tuy nhiên, diễn biến của loại hình tội phạm này vẫn vô cùng phức tạp.
Với các thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt và có tổ chức chặt chẽ.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Mới đây, một đường dây cá độ bóng đá với tổng số tiền giao dịch lên tới 380 tỷ đồng.
Vừa bị triệt phá bởi phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng an ninh mạng công an tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng là Nguyễn Ngọc Hải, sinh năm 1971.
Và Trần Lập sinh năm 1965, đều trú ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Được xác nhận là những người cầm đầu đường dây vô cùng lớn.
Có số tiền giao dịch lên tới hàng tỷ đồng này.
Thủ đoạn của các thành viên trong tổ chức này vô cùng tinh vi.
Đó là thường xuyên sử dụng các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác.
Rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Để qua mắt lực lượng chức năng, phương thức hoạt động của đường dây này.
Vô cùng kín đáo và tinh vi.
Bằng cách sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber.
Làm phương thức giao dịch chính.
Trong đó, đa số các đối tượng này đều có quan hệ họ hàng.
Có phân chia vai trò rõ ràng.
Đặc biệt, những đối tượng này còn hình thành đường dây hoạt động phạm tội liên tỉnh.
Khi thường xuyên móc nối với một số đối tượng tỉnh ngoài thông qua mạng internet.
Tôi có tìm hiểu trên mạng và vô cái trang thuê tổng.com.
Tôi muốn liên hệ là trên trang đó họ có cho thuê trang mạng cá cược bóng đá.
Tôi có thuê ba trang và chia thành tài khoản nhỏ để giao cho khách.
Quy ước với khách là một điểm từ 20.000 đồng đến 50.000 đồng.
Thắng thua với khách là tôi tự thu tiền và tự trả tiền.
Các đối tượng sử dụng các phương tiện thiết bị rất là hiện đại.
Được khóa mật khẩu vân tay rất là kỹ lưỡng.
Đối với những tài khoản cá độ trên không gian mạng.
Khi có những sự cố, biến cố gì mà đối tượng quản lý tài khoản sẽ cho tài khoản ngừng hoạt động.
Cái số đối tượng mà phạm tội thì chúng thường sử dụng những cái sim rác không có đăng ký chính chủ.
Chúng phân công nhiệm vụ rất là cụ thể, rõ ràng.
Địa điểm thanh toán tiền thì đa dạng.
Bất kỳ chỗ nào có thể bằng tiền mặt hoặc thông qua các tài khoản ngân hàng.
nhằm đối phó với công an điều tra
Đang là một trong những thủ đoạn chính.
mà các tội phạm cờ bạc sử dụng vô cùng phổ biến.
Với tính chất ẩn danh và kết nối rộng rãi.
Các con bạc đã sử dụng các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Nhằm trao đổi cũng như giao dịch tránh sự chú ý của lực lượng chức năng.
Ngoài ra, các đối tượng này cũng sử dụng các nền tảng mạng xã hội.
Để mở rộng địa bàn hoạt động.
Thiết lập các đường dây liên huyện, liên tỉnh.
Không chỉ là đường dây cá độ bóng đá.
Các đường dây ghi số đề sử dụng công nghệ cao.
Cũng là vấn đề nóng thời gian này.
Khi hàng loạt đường dây bị triệt phá.
Với số tiền giao dịch lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Đây là đối tượng Nguyễn Anh Tài, 30 tuổi.
Trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Kẻ cầm đầu đường dây ghi số đề lên tới 500 tỷ đồng.
Theo đó, để duy trì đường dây cờ bạc có giá trị lớn đến như vậy.
Các đối tượng này không nhận ghi số đề.
Trực tiếp mà sử dụng tin nhắn qua điện thoại, Zalo, Facebook để trao đổi.
Sau đó sẽ xóa sạch các thông tin và lịch sử giao dịch sau mỗi ngày. Hàng ngày thì em nhận phơi của các con bạc lại, dạ. Và sau giờ thì em ngồi cộng tính toán thắng thua và em nhờ Tiến để thu chi tiền hàng ngày của em. Em có sử dụng phương tiện là một điện thoại iPhone 7 Plus để em.
Các lô đề của các con bạc gửi tới cho em.
Trong quá trình làm việc thì em có làm việc bằng tin nhắn.
Trong suy nghĩ của em thì em nghĩ là khó bị cơ quan điều tra phát hiện.
Còn đây là những tài liệu liên quan đến đường dây số đề.
Có khoảng 100 người tham gia.
Với giao dịch trên 1 tỷ đồng mỗi ngày.
Do Nguyễn Vũ Đức Quang và Võ Thanh Bình cầm đầu.
Theo điều tra, đường dây này đã hoạt động được khoảng một năm nay.
Với số tiền giao dịch trên 300 tỷ đồng.
Ngoài việc sử dụng các thiết bị điện thoại thông minh.
Mạng máy tính, mạng viễn thông để ghi số đề.
Thì các đối tượng còn thường xuyên thay đổi địa điểm ghi số đề.
Thậm chí chúng còn đến thành phố Nha Trang.
Thuê nhà nghỉ để hoạt động.
Trong đường dây em được giao là người nhận số từ các con bạc.
Hàng ngày là em nhận phơi từ về điện thoại.
Sau đó tính toán căn cứ vào kết quả chuyển số của miền Nam và miền Bắc.
Để tính toán thắng thua, sau đó gửi thắng thua cho.

Với ước mơ làm giàu cùng máu đỏ đen.
Hiện nay nhiều đối tượng vẫn bất chấp những quy định của pháp luật.
Mà tham gia các đường dây cá độ cờ bạc.
Cùng đó với lợi nhuận cao.
Các nhà cái cũng sử dụng nhiều phương thức, thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Nhằm lẩn trốn và qua mắt lực lượng chức năng.
Gây mất an ninh trật tự xã hội.
Trước hiện trạng đó, lực lượng công an đang kiên quyết đấu tranh.
Ngăn chặn loại tội phạm này.
Quá trình điều tra.
Chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Do các đối tượng hiện nay cũng dùng nhiều thủ đoạn.
Để đối phó với việc kiểm tra phát hiện của lực lượng chức năng.
Và tìm rất nhiều các thủ đoạn.
Để che giấu hành vi cũng như là tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Tuy nhiên với quyết tâm, nỗ lực là đấu tranh trấn áp tội phạm.
Chúng tôi đã phát hiện và xử lý nhiều đường dây đánh bạc quy mô.
Rất là lớn ở trên thành phố. Thời gian Tết đến, các tụ điểm đánh bạc ngày càng nhiều.
Đặc biệt các sới bạc online cũng đang phát triển trong thời điểm dịch bệnh.
Gây nhiều khó khăn cho lực lượng chức năng.
Bởi vậy, để ngăn chặn loại tội phạm này.
Ngoài sự vào cuộc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Thì vẫn cần hơn nữa ý thức chủ động của mỗi cá nhân.
Theo đó, mỗi người dân cần có những nhận thức đúng đắn về hệ lụy của cờ bạc.
Từ đó tự giác tránh xa cũng như chủ động tố giác.